Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cập nhật những tin tức đáng chú ý có trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là một số nội dung sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 2 tháng 3.
Ngoài ra thì trong 60 phút sắp tới sẽ còn rất nhiều những thông tin trong nước và quốc tế khác mà có thể quý vị sẽ quan tâm.
Cụ thể như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua ngay sau đây.
Thưa quý vị và các bạn, đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Ngày hôm qua, ngay sau khi phương tiện truyền thông Việt Nam phản ánh về các video hướng dẫn trẻ em tự làm tổn thương chính mình.
Thậm chí là tự sát trên YouTube, Google đã gỡ bỏ các video này.
Tuy nhiên, đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng cho biết hiện vẫn còn một số các video trên YouTube còn chứa những nội dung hình ảnh độc hại này.
Không chỉ thế, các hình ảnh này còn được chèn vào một số video khác.
Có nội dung dành cho trẻ em và có thể được tìm thấy một cách dễ dàng.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cũng yêu cầu Google không chỉ gỡ bỏ các link được phát hiện.
Mà còn phải tăng cường bộ lọc kiểm duyệt để ngăn những clip mang hiểm họa lớn với trẻ em không tiếp tục xuất hiện trên YouTube.
Tuy nhiên, việc ngăn chặn những clip độc hại này vẫn đang gặp một số khó khăn.
Vì thế, người sử dụng mạng khi phát hiện những trường hợp video xấu độc có thể ảnh hưởng.
Thì phản ánh đến Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử thông qua đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử online.abeiamic.gov.vn.
Liên quan đến vụ hành hung nữ hộ sinh tại bệnh viện Từ Dũ.
Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam Trần Ngọc Minh, 37 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ninh về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, ngày 26 tháng 2, Minh cùng vợ đưa con đi khám bệnh tại khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Do đông người nên Minh và nữ hộ sinh Trần Kim Trúc của bệnh viện Từ Dũ đã xảy ra va chạm dẫn đến cãi nhau.
Minh đã dùng chiếc ô đang cầm trên tay đánh vào đầu chị Trúc và đấm vào mặt nữ hộ sinh này.
Qua giám định sơ bộ thương tích, chị Trúc bị chấn thương vùng mắt, gây xuất huyết tiền phòng mắt trái.
Làm giảm thị lực mắt trái, vỡ xương hốc mắt trái và vỡ xương mũi, tỷ lệ tổn thương cơ thể là 27.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1, Minh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang thu thập các chứng cứ để củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân huấn luyện năm 2019 trong toàn lực lượng.
Bên cạnh những mục tiêu huấn luyện trọng tâm của năm 2019, tại buổi lễ, nhiều thủ đoạn mới trong hoạt động buôn lậu và gian lận thương mại trên biển của các đối tượng.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam chỉ ra như một minh chứng rõ ràng nhất.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ trang bị thêm kiến thức, kỹ năng và cập nhật cách sử dụng các.
Làm chủ các phương tiện hiện đại nhằm đấu tranh với các hành vi vi phạm trên biển.
Xuồng vận chuyển hàng lậu được hoán cải lắp 4 máy với công suất 250 CV một máy, tốc độ có thể lên đến 100 km trên giờ.
Hay buôn lậu theo tổ đội để dễ dàng trốn tránh sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Dùng thiết bị định vị để gắn trong hàng lậu, sẵn sàng thả xuống biển để thoát tội.
Thậm chí theo dõi trinh sát lại chính lực lượng chức năng mỗi lần xuất quân.
Các đối tượng thì có tiến hành theo dõi lại đối với các cơ quan chức năng thì nó cũng vẫn thường xảy ra.
Đấy là cái quy luật của cái số tội phạm.
Thế thì để mà chúng ta có thể khôn khéo và dùng các cái biện pháp nghiệp vụ để không cho đối tượng nó phát hiện.
Và các hoạt động của các lực lượng ở cả trên bờ cũng như là khi ra biển.
Thì cần phải được ngụy trang rồi với các cái vai khác nhau hoặc là với các cái vị trí khác nhau, thì để làm sao mục đích là chúng ta có thể nghi binh đánh lừa được đối tượng và chúng ta có thể phát hiện và đấu tranh có hiệu quả với các cái hành vi phạm tội và vi phạm pháp luật ở trên biển.
Những thủ đoạn trên đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam chỉ ra trong lễ ra quân huấn luyện toàn quân hai nghìn.
Để chia sẻ rút kinh nghiệm.
Đồng thời năm nay, Cảnh sát biển Việt Nam cũng được trang bị nhiều phương tiện hiện đại như bộ truyền tin, máy bay trinh sát vệ tinh không người lái, sẽ góp phần ngăn chặn tốt những hành vi vi phạm trên biển.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cũng đã được trang bị rất là nhiều các loại máy móc rồi phương tiện nó hiện đại.
Điều quan trọng là cái công tác huấn luyện làm sao để sử dụng thành thạo, làm chủ được những cái phương tiện đấy thì mình mới có thể phát huy được tối đa.
Hiệu quả để phục vụ cho công tác là đấu tranh thực thi pháp luật này, rồi phát hiện, rồi phòng ngừa, rồi đấu tranh với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật ở trên biển.
Buôn lậu trên biển thường được vận chuyển số lượng lớn, hành vi của đối tượng thường manh động lại được cập nhật thường xuyên.
Vậy nên việc trang bị kiến thức, kỹ năng và cập nhật cách sử dụng, làm chủ các phương tiện hiện đại là điều cần thiết để đấu tranh với các hành vi vi phạm trên biển.
Hoạt động chuyên nghiệp, thường xuyên thay đổi địa điểm và tổ chức đánh bạc ở các địa bàn giáp danh hoặc ở các hẻm núi, khu vực hoang vắng, bố trí nhiều đối tượng cảnh giới từ xa, thậm chí trang bị cả vũ khí nóng.
Sới bạc chuyên nghiệp này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang 36 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, thu giữ hơn 1 tỷ đồng, một khẩu súng tự chế với một viên đạn đã lên nòng.
Hai điện thoại di động cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Cầm đầu sới bạc là Bùi Ngọc Ánh ở thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa. Được biết, Ánh là đối tượng đã có hai tiền án về tội đánh bạc.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác, tại cuộc họp báo thường kỳ tháng 2 diễn ra vào ngày hôm qua, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Thủ tướng đã yêu cầu các bộ ngành địa phương cần lưu ý dịch tả lợn châu Phi bùng phát tại 6 địa phương.
Theo Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, Thủ tướng đã nhắc các bộ ngành cần lưu ý dịch tả lợn châu Phi bùng phát ở 6 địa phương gồm Hải Phòng, Thái Bình, Hưng Yên, Thanh Hóa, Hà Nội và Hà Nam.
Trong đó, theo báo cáo mới nhất của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, dịch đang có những diễn biến phức tạp với gần 2.400 con lợn bị mắc bệnh và phải tiêu hủy, gây tổn thất hàng chục tỷ đồng.
Chính vì vậy cần sớm có giải pháp.
Bên cạnh đó, Thủ tướng yêu cầu bộ ngành địa phương phải ngăn chặn kịp thời dịch tả lợn châu Phi, không để dịch lây lan ra diện rộng và thực hiện chính sách hỗ trợ nhân dân chịu thiệt hại do dịch chứ không phải đền bù.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa lên kế hoạch phân luồng giao thông đoạn quốc lộ 1 từ Hà Nội đến thị trấn Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn và quốc lộ 18 đoạn Bắc Ninh Nội Bài.
Cụ thể trên quốc lộ 1, đoạn từ Hà Nội đến thị trấn Đồng Đăng, từ 1 giờ đến 17 giờ ngày 2 tháng 3, phân luồng từ xa đối với các xe ô tô tải có tải trọng trên 10 tấn, xe ô tô chở người từ 9 chỗ trở lên, không lưu thông cả hai chiều đường.
Từ 8 h đến 17 h ngày 2 tháng 3, cấm lưu thông cả hai chiều đường đối với toàn bộ các phương tiện và người tham gia giao thông trên đoạn quốc lộ 1 nói trên.
Trên tuyến quốc lộ 18 đoạn Bắc Ninh Nội Bài, từ 14 h đến 17 h ngày 2 tháng 3, cấm lưu thông chiều đường từ nút giao với quốc lộ 1 Bắc Ninh đến nút giao với đường Võ Nguyên Giáp, Hà Nội.
Đối với các xe ô tô tải có tải trọng trên 10 tấn, xe ô tô chở người từ 9 chỗ trở lên.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị các cơ quan có liên quan, các chủ xe, chủ doanh nghiệp vận tải, lái xe và người tham gia giao thông có lộ trình lưu thông đi và đến các địa phương trên đoạn quốc lộ 1 từ Hà Nội đến Lạng Sơn và ngược lại.
Nghiêm túc chấp hành theo sự điều tiết, hướng dẫn phân luồng giao thông của các lực lượng chức năng và tuân thủ pháp luật giao thông đường bộ.
Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm qua, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã thông tin về báo chí về nhiều hoạt động sôi nổi nhằm chào mừng kỷ niệm năm 1979 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng và 109 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Cùng với các hoạt động đa dạng, phong phú và hấp dẫn trong toàn quốc, tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức chuỗi hoạt động ý nghĩa như lễ trao giải thưởng Kovalevskaya năm 2000.
Và giao lưu giữa các nhà khoa học nữ với sinh viên.
Bên cạnh đó, năm 2019 cũng được chọn là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em nhằm thúc đẩy các cấp hội phụ nữ trên cả nước, các đơn vị, cơ quan và người dân.
Chung tay hành động vì sự an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Tại buổi thông tin với báo chí, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cũng tổ chức phát động chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương với cú pháp BC gửi 1409, trị giá mỗi tin nhắn là 20.000 đồng.
Số tiền thu được từ tin nhắn sẽ.
Tập trung hỗ trợ giải quyết các vấn đề xã hội vùng biên giới liên quan đến phụ nữ và trẻ em đang tồn tại như đói nghèo và mù chữ.
Thưa quý vị và các bạn, trong giai đoạn hiện nay có thể nói là cấp ủy chính quyền các cấp, các đơn vị chức năng đã và đang có nhiều cố gắng để xây dựng khu vực biên giới phát triển toàn diện, góp phần bảo vệ chủ quyền.
Đặc biệt trong đó phải kể đến phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo lan rộng mạnh mẽ tại nhiều địa phương.
Đây được xem là một nhân tố góp phần tích cực.
Trong việc giữ vững chủ quyền biên giới hải đảo nước ta, ghi nhận tại Quảng Ngãi.
Sau Tết, hàng trăm tàu thuyền của ngư dân hối hả vươn khơi. Với hàng chục tàu cá tham gia nghiệp đoàn nghề cá xã Phổ Quang.
Nhiều tàu cá đã thông tin kịp thời, thông báo tình hình bất ổn trên biển về đất liền cho lực lượng bộ đội biên phòng.
Sau một chuyến biển về là có những phát hiện các tàu loại hay là cái gì đó thì đều trao đổi với biên phòng, trạm kiểm soát tại địa phương.
Đồn biên phòng Phổ Quang quản lý khu vực biên giới biển của ba xã Phổ Quang, Phổ An và Phổ Vinh, huyện Đức Phổ.
Nơi đây có số lượng tàu thuyền đánh bắt xa bờ khá lớn với trên 400 phương tiện và gần 4.000 lao động trên biển.
Khu vực còn có cửa biển Mỹ Á, tàu thuyền ra vào nhiều, nhưng nhờ làm tốt nhiệm vụ về phòng chống các loại tội phạm.
Nên không xảy ra tình trạng buôn bán hàng lậu, hàng cấm.
An ninh chính trị ổn định, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo, góp phần cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Làm trong sạch địa bàn, tạo thuận lợi cho địa phương phát triển kinh tế, ngư dân yên tâm bám biển làm ăn.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Nghiệp đoàn nghề cá và coi như là phối hợp với biên phòng là tuyên truyền rõ cho bà con hiểu là để giữ chủ quyền biển đảo của mình.

Năm mươi km bờ biển chạy dọc theo địa bàn 25 xã thuộc 5 huyện, thành phố, khu vực biên giới biển.
Nên công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật được tỉnh Quảng Ngãi chú trọng suốt thời gian qua.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền nên tinh thần cảnh giác cách mạng, ý thức trách nhiệm của quần chúng nhân dân.
Các cấp, các ngành, cơ quan đơn vị trong toàn huyện nói chung, trên địa bàn các xã ven biển nói riêng.
Trong tham gia bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới biển đảo ngày càng.
Tàu lạ và tàu Trung Quốc thường xuyên gây khó khăn trong quá trình cho bà con đánh bắt ở hai ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa.
Tuy nhiên là trước tình hình trên thì các cái tàu cá và các cái đoàn viên nghiệp đoàn cũng luôn luôn vững tin.
Hãy ra khơi bám biển để góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Khi lòng dân hướng về chủ quyền biển đảo, sức mạnh của thế trận biên phòng toàn dân được nhân lên.
Ngư dân được ví như những cột mốc sống, khẳng định chủ quyền biên giới quốc gia trên biển đảo.
Là chỗ dựa vững chắc cho bộ đội biên phòng trong thực thi nhiệm vụ quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới biển đảo của Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, khi nhắc đến hình ảnh Việt Nam với bạn bè quốc tế, chúng ta thường tự hào về một Việt Nam điểm đến vì hòa bình.
Với những di sản vật thể cũng như phi vật thể hay những cảnh đẹp thiên nhiên và cả hình ảnh thân thiện của con người Việt Nam.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng cần phải nhắc tới những đóng góp không mệt mỏi của các nghệ sĩ trong các lĩnh vực nghệ thuật.
Góp phần đưa hình ảnh văn hóa Việt Nam vươn ra thế giới, lan tỏa tới bạn bè quốc tế.
Mà minh chứng rõ ràng nhất là ngay trong những ngày vừa qua, lĩnh vực âm nhạc đã liên tiếp mang về những tin vui và nhiều bất ngờ.
Và nhân với tin vui này thì cùng Dòng chảy báo chí ngày hôm nay xin được bàn luận về chủ đề nghệ sĩ góp phần lan tỏa văn hóa Việt Nam ra thế giới. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện của Cùng Dòng chảy báo chí ngày hôm nay là sự lan tỏa của văn hóa nghệ thuật của Việt Nam ra với thế.

Bên cạnh đó thì chúng ta cũng có những cái tin tức cũng rất là đáng chú ý trong lĩnh vực văn hóa và nghệ thuật.
Đây, rất là nhiều các báo đã đăng tải tin tức là Việt Nam thì có tới hai nghệ sĩ đoạt một cái giải thưởng đồng giải nhất.
Một cuộc thi accordion quốc tế tổ chức tại Trung Quốc.
Hai nghệ sĩ của chúng ta đều thuộc Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam và đồng thời thì đạt đồng giải nhất.
Trong một cuộc thi mà đây hẳn là chị cũng đã theo dõi và chị cũng đã truyền tải những tin tức này.
Cái cuộc thi thì đã thu hút tới 1.160, tức gần 1.200 thí sinh trên.
Trên toàn thế giới và đặc biệt là nhiều thí sinh ở khu vực châu Á của chúng ta.
Tôi nghĩ là vui chứ, bởi vì là rõ ràng là chúng ta đang nhiều lúc chúng ta đang buồn với nhau.
Vì là nhạc cổ điển đang rất là thiếu người học, thiếu người chơi, thiếu cả người nghe nữa.
Và trong một cái hoàn cảnh như thế mà chúng ta có được hai giải thưởng quốc tế trong hai giải nhất.
Trong một giải thưởng quốc tế lớn như thế này thì rõ ràng là phải vui rồi.
Nó như thể là chúng ta vẫn nói với nhau rằng là vượt khó để có thể.
Để có thể thành tài trong âm nhạc. Tất nhiên là nó còn phụ thuộc tài năng nữa.
Nhưng mà rõ ràng là đây là nỗ lực rất là bền bỉ của cả chính cá nhân này.
Và tôi nghĩ là cả thầy dạy của họ nữa.
Tôi nghĩ là khi mà dạy như thế này thì thu nhập sẽ không có được bao nhiêu cả.
Nhưng mà họ dạy bằng cả tấm lòng.
Và kết quả là chúng ta đã được vinh danh ở trên những cái cuộc thi quốc tế.
Vâng, như chị vừa nói về cái việc là bên cạnh cái sự nỗ lực của các tài năng trẻ.
Là cái sự đóng góp của những người thầy.
Thì đây chúng tôi cũng đã có sử dụng cái hình ảnh của Phó giáo sư tiến sĩ.
Nghệ sĩ ưu tú Lưu Quang Minh.
Ông là người thầy và rất là âm thầm trong nhiều năm vừa qua.
Chị có quan tâm đến cái vấn đề là cái đào tạo tài năng trẻ của Việt Nam của chúng ta?
Tôi nghĩ là đào tạo bây giờ nó đều.
Tức là những cái thành công ấy thì đa số rơi vào cái trường hợp là.
Có một người thầy như thầy Lưu Quang Minh cả.
Ví dụ như là chúng ta có Bùi Công Duy, Duy cũng có.
Cũng có những học trò mà đúng là khi mà chúng tôi ngồi nói chuyện.
Thì thực sự là dạy bởi vì là biết rằng là học trò của mình là người rất là có tài.
Và học trò học bởi vì rất yêu âm nhạc. Họ.
Không đi học vì giải thưởng đâu.
Tất nhiên là giải thưởng thì là điều đến sau khi mà họ đã rất là chuyên cần.
Họ đã rất là tài năng.
Tuy nhiên là tất cả đều bắt đầu từ tình thầy trò.
Và tôi nghĩ là đúng là nhìn vào nhạc cổ điển thì có thể nhìn thấy.
Nhìn thấy tình thầy trò không vụ lợi.
Không vì một cái gì cả.
Họ chỉ đi theo mỗi một tiếng gọi duy nhất thôi.
Đấy là tiếng gọi của nghệ thuật.
Vâng, tuy nhiên hầu như là các giải thưởng của chúng ta đều đạt được.
Nằm ở cái khu vực của châu Á.
Và chúng ta vẫn cần phải có những cái giải thưởng.
Cần phải có những cái nhân vật.
Mà nó có cái phạm vi bao quát rộng hơn.
Tôi nghĩ là đúng là lúc chúng ta luôn ao ước là chúng ta vượt ra khỏi phạm vi khu vực.
Thực ra năm vừa rồi chúng ta có.
Chúng ta có Ninh Đức Hoàng Long.
Anh ấy đã được một giải thưởng opera cũng rất là lớn. Và.
Và đấy không phải là một giải thưởng ở khu vực nữa.
Một giải thưởng ở châu Âu.
Với rất là nhiều.
Thực ra là một cái giải thưởng tổ chức ở châu Âu.
Nhưng mà quy tụ nhiều tài năng của rất là nhiều châu lục.
Tôi nghĩ là đây cũng là một trường hợp rất là đặc biệt.
Long thì trước là học ở nhạc viện.
Sau đấy thì được học bổng và sang Hungary học.
Sau đấy thì anh ấy tiến rất là xa. Tôi.
Chính tôi cũng cảm thấy ngạc nhiên.
Và thực sự là bây giờ sau khi mà được đặc cách nhận quốc tịch Hungary.
thì ninh đức hoàng long
ninh đức hoàng long
Hoàng Long gần như là một đại sứ văn hóa Việt Nam ở chính Hungary rồi.
Bên cạnh đó thì chị có chú ý là tuần qua của chúng ta.
Trong các cái sự kiện âm nhạc rất là có một cái tin tức rất là đặc biệt.
Vâng, Google đã đưa cái hình ảnh của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn lên trang của họ.
Mọi người nói rất là hay, tôi xem rất là nhiều cái bình luận về cái hình ảnh đó.
Nhìn chung là không khí đều rất là tự hào.
Tôi nghĩ là điều đấy thật là thú vị.
Bởi vì là chúng ta thì vẫn cứ quen chuyện là nhớ đến Trịnh Công Sơn vào ngày mất của ông.
Một cái ngày mà mùng 1 tháng 4.
Chúng ta vẫn nói với nhau là tại sao có những cái trò đùa khủng khiếp của số phận như thế.
Một người đàn ông tài giỏi như thế và mất rất là sớm.
đúng với ngày cả tháng bốn
Tuy nhiên là bây giờ thì chúng ta sẽ có một ngày nữa chúng ta.
Chúng ta sẽ có thêm cái cách nữa để nhớ đến ông.
Là vào chính ngày sinh nhật là ngày 28 tháng 2.
Vâng, thế thì rõ ràng rằng là câu chuyện của chúng ta ở đây là.
Cái sức lan tỏa của các nghệ sĩ.
Giống như vai trò lan tỏa của văn hóa Việt.
Ra với cộng đồng ạ.
Nhạc sĩ Trịnh Công Sơn thì đúng là sức lan tỏa của ông rất là khủng khiếp.
Tôi vẫn còn nhớ là trong một cái hội thảo về nghiên cứu Việt Nam ấy.
Thì bản thân ông đã trở thành một đề tài.
Tôi nhớ là lúc đấy có một nhà nghiên cứu người Nhật.
Đã trình bày hẳn cả một cái nghiên cứu của bà về ca từ của Trịnh Công Sơn.
Tôi nghĩ là ảnh hưởng của ông không chỉ đơn giản là.
Là một nhạc sĩ mà chúng ta thích hát, chúng ta thích.
Có những cái bài ca mà chúng ta thích hát ở trong nước nữa.
Thế giới cũng đã nhìn lại ông như là một người rất là yêu chuộng hòa bình.
Vâng, không phải ngẫu nhiên mà trong cái buổi ngày hôm nay.
Chúng ta lại nói đến rất là nhiều nghệ sĩ trong nhiều lĩnh vực.
Ví dụ như là trong lĩnh vực opera, trong lĩnh vực nhạc khí nhạc.
Và trong lĩnh vực sáng tác ca khúc.
Và họ đều là những nghệ sĩ dường như là có sự hoạt động rất là độc lập phải không ạ?
Theo chị thì chúng ta cần nhiều những nghệ sĩ có cái sức lan tỏa rộng hơn ra bên ngoài biên giới Việt Nam.
chúng ta có thể tạo ra những cái điều gì
Tôi nghĩ là tài năng thì là điều chúng ta không thể nào mà tạo ra được.
Mỗi con người họ sẽ có những cái tố chất riêng.
Thế nhưng mà chúng ta có thể làm những việc để nuôi dưỡng tài năng.
Tạo môi trường cho tài năng để phát triển.
Thì tôi nghĩ là chính sách văn hóa phải làm điều đó.
Gần đây thì Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn cũng cho rằng là.
Khi mà soạn thảo các cái nghị định mới thì sẽ cố gắng mở đường.
Để cho những cái tác phẩm.
Tốt, những nghệ sĩ giỏi được phát triển.
Ông Nguyễn Quang Vinh, Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Cũng cho biết là khi mà soạn thảo nghị định thì sẽ mở đường để.
Tạo một cái cơ chế có thể đặt hàng tác phẩm.
Và cái việc đặt hàng này trước đây, nếu như trước đây nó chỉ loanh quanh.
Trong các cái cơ quan nhà nước thôi, các cái đoàn nghệ thuật của nhà nước thôi.
Bây giờ nó sẽ mở ra rất là nhiều.
Sẽ mở ra cho cả các cá nhân.
Và quan trọng là chúng ta tìm mọi cách.
Để những tài năng có thể phát triển được.
Vâng, như vậy thì tưởng chừng như là đây là một cái câu chuyện rất là nhẹ nhàng.
Nói về những cái thành công của các nghệ sĩ, các tài năng trẻ.
Trong các lĩnh vực âm nhạc khác nhau.
Và nói về cái sự đóng góp của những nghệ sĩ gạo cội trong.
Cái nền âm nhạc Việt Nam cũng như là.
Có một cái bước nào đó tạo đà ra thế giới phải không?
Thì nó giống như một cái câu chuyện vui vẻ cuối tuần nhưng lại gợi ra cho chúng ta.
Những cái đường hướng mới trong cái chính sách.
Và chúng ta cần phải quan tâm đến cái việc là đào tạo tài năng trẻ như thế nào.
Cái môi trường ra làm sao.
Và đồng thời thì chúng ta cũng phải hết sức quan tâm đến.
Vấn đề đào tạo khán giả trong tương lai phải không ạ?
Xin cảm ơn nhà báo Kiều Trinh.
Xin kính mời quý vị và các bạn.
chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình an ninh ngày mới
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị và các bạn theo dõi một số thông tin thời tiết đáng chú ý.
Hôm nay thứ Bảy ngày 2 tháng 3.
Quý vị đã có thể tạm gác lại công việc của mình.
Sau những ngày làm việc căng thẳng mệt mỏi.
Để dành thời gian nghỉ ngơi và thư giãn.
Thời tiết ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội thì có lẽ.
Sẽ tương đối lý tưởng cho những hoạt động ngoài trời.
Bởi không khí lạnh suy yếu đã khiến cho thời tiết Hà Nội nói riêng.
Và các tỉnh miền Bắc nói chung thì có nắng ấm và gió nhẹ.
Và một chuyến tham quan dã ngoại có lẽ sẽ là một lựa chọn không tồi.
Cho các hoạt động vui chơi giải trí trong ngày hôm nay.
Tuy nhiên thì nếu chuyến đi của quý vị khởi hành từ sáng sớm.
Thì nên lưu ý vẫn cần mặc áo ấm.
Vì thời điểm đó nhiệt độ vẫn còn đang rất thấp.
Đến trưa chiều khi mà trời hửng nắng hơn.
Thì những trang phục nhẹ nhàng thoải mái là hoàn toàn phù hợp.
Bên cạnh nắng ấm gió nhẹ thì gió đông nam hoạt động mạnh.
Lại khiến cho hiện tượng nồm ẩm xuất hiện nhiều.
Gây khó chịu và ảnh hưởng đến sinh hoạt.
Nếu như quý vị định dành thời gian để dọn dẹp chăm chút nhà cửa ngày hôm nay.
Thì chúng tôi xin được mách nhỏ một vài mẹo để chống nồm ẩm.
Giúp cho ngôi nhà của quý vị luôn được khô thoáng và sạch sẽ.
Hạn chế mở cửa để gió không mang thêm hơi ẩm vào nhà.
Không nên bật quạt mà thay vào đó hãy mở điều hòa ở chế độ khô.
Sử dụng rẻ khô để lau nhà.
Ngoài ra thì quý vị còn có thể sử dụng thêm các loại vật liệu hút ẩm.
Hay là tinh dầu thơm để hút bớt mùi ẩm mốc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thì ngày hôm nay Hà Nội cũng như toàn miền Bắc trời nhiều mây.
Có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ từ 20 đến 29 độ.
Các tỉnh miền Trung và Nam Bộ đều duy trì trạng thái.
Thời tiết không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
với nhiệt độ thấp nhất giao động trong khoảng từ 20 đến 26 độ C.
Và cao nhất có thể lên đến 35 độ C.
Còn bây giờ sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước. Quý vị và các
Quay Hà Nội, thưa quý vị và các bạn, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khảo sát.
Thực địa máy bơm chống ngập trên đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Do công ty cổ phần Tập đoàn Công nghiệp Quang Trung nghiên cứu, lắp đặt.
Tuy nhiên cho đến nay, đơn giá thuê máy bơm vẫn chưa được thống nhất.
Sau nhiều lần vận hành thử nghiệm, siêu máy bơm chống ngập.
Trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đã cho thấy hiệu quả bước đầu trong việc chống ngập trong những ngày qua.
Tuy nhiên, do vướng mắc nhiều quy định của pháp luật nên cuối cùng thành phố không mua lại máy bơm.
Mà chuyển sang loại hình thuê dịch vụ công.
Sau nhiều lần đối thoại, hiện thành phố vẫn chưa chốt được giá thuê dịch vụ siêu máy bơm này.
Do đó, Sở Xây dựng Tp hcm tiến hành thực địa hiện trường và đề xuất thuê Viện Kinh tế Xây dựng nghiên cứu.
Xây dựng đơn giá định mức dịch vụ chống ngập để báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét.
Để sớm đưa ra mức giá thuê cụ thể.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị phản biện xã hội.
Dự thảo đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nhằm tiến tới cấm xe gắn máy vào nội đô thành phố trong tương lai.
Theo đề án, lộ trình thực hiện gồm 3 giai đoạn, với tổng kinh phí dự kiến dành để ưu tiên phát triển vận tải hành khách công cộng.
Ở mức khoảng 52.000 tỷ đồng.
Kết quả khảo sát người dân với quy mô 35.000 phiếu tại 24 quận quyện và các đầu mối giao thông cho thấy.
Có 62,56% ý kiến đồng ý cần phải hạn chế ô tô, xe máy.
Trong đó 40,77% đồng ý hoàn toàn và 21,79% đồng ý khi vận tải hành khách công cộng đáp ứng được nhu cầu đi lại.
Hiện tại vận tải hành khách công cộng ở tp hcm mới chỉ đáp ứng được khoảng 8% so với nhu cầu đi lại của người dân.
Hơn 90% người dân đang sử dụng phương tiện xe gắn máy để đi lại.
Do đó, việc tập trung nguồn lực để phát triển vận tải hành khách công cộng kết hợp với việc giãn dân ra vùng ven.
Sẽ kéo giảm ủng tắc giao thông và ô nhiễm môi trường ở nội đô thành phố.
Thưa quý vị, cuộc gặp gỡ giữa hai lãnh đạo Mỹ Triều Tiên đã khép lại.
Dù không có thỏa thuận nào được ký kết nhưng rất nhiều điều đáng kỳ vọng.
Trong đó, nhiều doanh nghiệp lữ hành mong muốn hai thị trường được xem là lớn nhất khó khăn này.
Sẽ có những chính sách ưu đãi đối với du khách Việt Nam.
Du lịch Mỹ từ lâu đã là giấc mơ của rất nhiều người.
Nhưng đa phần du khách lo ngại về giá thành đắt đỏ lẫn các thủ tục phức tạp.
Nắm được nhu cầu của khách hàng, doanh nghiệp này đã tung ra thị trường giá tô mì thấp nhất hiện tại.
Với khoảng 26,9 triệu đồng cho tour 8 ngày 7 đêm.
Theo doanh nghiệp, mỗi tháng sẽ có từ 1 đến 2 đoàn bay đến Mỹ du lịch.
Nhưng thực tế số lượng du khách đến để tìm hiểu, tư vấn thủ tục còn cao hơn thế.
Thị trường tiềm năng là điều không thể phủ nhận, nhưng các thủ tục về visa đang là rào cản lớn nhất.
Để du khách có thể đặt chân đến nước phát triển nhất nhì thế giới.
Lãnh sự quán xét visa không nghiêng ở một góc độ nào hết.
Cho nên là có tùy thuộc vào cái tâm lý của khách hàng để được cái visa.
Cho nên cái đó là cái điều khó nhất để xin visa Mỹ.
Trước khi mà xin visa thì dựa vào hồ sơ thực tế của từng khách để mình có những cái hướng khách.
Để khách có cái xác suất đậu visa tốt nhất.

Mỹ, Triều Tiên là thị trường được nhiều doanh nghiệp lữ hành đánh giá là cam go.
Bởi chính sách đóng cửa nhiều năm qua và chỉ vừa mở cửa với du khách Việt Nam vào cuối năm 2020.
Một doanh nghiệp lữ hành đã tổ chức thành công tour đi Triều Tiên vào cuối năm qua cho biết.
Chưa nói đến cảnh quan thiên nhiên.
Chỉ riêng việc được đến và khám phá cuộc sống xã hội của người dân đất nước bí ẩn nhất thế giới.
Cũng là lý do thu hút du khách.
Thế nhưng hiện nay, Triều Tiên được xem là quốc gia khó đi du lịch nhất trên thế giới.
Theo tìm hiểu, để đặt chân đến đây.
Du khách từ Việt Nam phải quá cảnh ở Bắc Kinh, sau đó mới có chuyến bay đến Bình Nhưỡng.
Tuy nhiên, số lượng chuyến bay từ Bắc Kinh đến Bình Nhưỡng chỉ có 3 chuyến mỗi tuần.
Rất ít so với nhu cầu của du khách hiện tại.
Các công ty du lịch muốn một cái lượng chỗ nhiều hơn nữa thì cũng vẫn phải chờ các hãng hàng không họ cung cấp.
Và chúng tôi hy vọng rằng là sau cái hội nghị thượng đỉnh cấp cao giữa hai lãnh đạo Triều Tiên và Mỹ.
Thì sắp tới sẽ có những hãng hàng không họ sẽ mở thêm đường bay.
Có thể là mình sẽ phải quá cảnh ở đâu đó.
Nhưng mà chắc chắn là sẽ có những hãng hàng không họ sẽ mở thêm đường bay đến với Bình Nhưỡng.
Khảo sát thị trường, giá tour đi Triều Tiên đang dao động từ 39,9 triệu đồng cho tour 5 ngày 4 đêm.
Và có nhiều điều kiện gắt gao hơn so với các điểm đến khác.
Nhiều doanh nghiệp lữ hành đang kỳ vọng lượng khách sẽ tăng mạnh hơn.
Sau hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên vừa diễn ra.
Cũng như hai quốc gia này sẽ nới lỏng các chính sách điều kiện và mở thêm các chuyến bay.
Để du khách Việt Nam có thể tham quan, trải nghiệm.
Chất lượng nông sản không đồng đều, thị trường nhập khẩu đặt ra nhiều điều kiện gắt gao.
Vốn đầu tư cho công nghiệp hiện đại ít.
Đó là những rào cản đối với mặt hàng nông sản, rau củ quả của Việt Nam khi xuất khẩu.
Và đây là câu chuyện nhiều năm nhưng rất ít doanh nghiệp ở Việt Nam được tháo gỡ.
Là một doanh nghiệp chuyên xuất khẩu bắp non và trái đậu nành đông lạnh trong hơn 20 năm qua.
Đến nay, sản phẩm của doanh nghiệp này đã có mặt ở 6 châu lục trên toàn cầu.
Thị trường chủ lực là châu Âu và Mỹ.
Thế nhưng, để làm được điều này không phải là dễ dàng khi cuộc đua xuất khẩu nông sản quá cam go.
Theo doanh nghiệp, ngoài thủ tục hành chính phức tạp.
Cái rào cản của nông sản rau quả khi xuất khẩu là chất lượng đầu vào của nguyên liệu.
và dư lượng chỉ số bảo vệ thực vật trên sản phẩm.
Nhưng không phải cứ khó là bỏ cuộc, doanh nghiệp đã chủ động lên kế hoạch bao tiêu.
Từ giai đoạn chọn vùng nguyên liệu, giống, quy trình trồng, chăm sóc lẫn bao bì.
Đều phải đạt chuẩn để có những chuyến hàng xuất khẩu thành công.
Chúng tôi đầu tư bao tiêu.
Như là bắp non và đậu nành rau.
Và hai sản phẩm đó chúng tôi kiểm soát ngay từ đầu.
Cái nguyên liệu đầu vào về hạt giống đến khi thu hoạch.
Chúng tôi có một cái quy trình chuẩn cho bà con nông dân.
Đối với những rau quả khác thì chúng tôi chọn những cái vùng nguyên liệu.
Những nhà cung cấp có uy tín và đạt chuẩn thì khi đó chúng tôi mới mua vào.
Nhờ thực hiện theo quy trình bài bản, thị trường của doanh nghiệp này ngày càng mở rộng.
Và doanh thu cũng ngày một tăng.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào cũng đi đúng để mở rộng thị trường và thu về thành quả.
Câu chuyện của doanh nghiệp này là một ví dụ.
Cũng xác định xuất khẩu rau củ quả, nhưng ban đầu thành lập quy mô nhỏ.
Khiến doanh nghiệp gặp không ít trở ngại về đảm bảo các quy chuẩn.
Bởi vốn đầu tư cho công nghệ, máy móc kỹ thuật cũng như bao tiêu sản phẩm lên đến hơn chục tỷ đồng.
Chúng tôi cũng phải trải qua cái giai đoạn vừa và nhỏ.
Khó khăn lớn nhất mà chúng tôi gặp đó là cái khó khăn.
Cái quy mô nhỏ chúng ta áp dụng cái quy trình quy chuẩn nó rất là khó.
Tại vì cái quy mô nó tăng lên hàng ngày và bắt buộc chúng ta phải thay đổi cái quy trình liên tục.
Mặc dù thủ tục xuất khẩu ngày càng được đơn giản hóa để giúp các doanh nghiệp đẩy mạnh xuất khẩu.
Bộ Công Thương cũng tăng tốc xúc tiến các mặt hàng sang các thị trường tiềm năng.
Như Mỹ, Úc hay châu Âu.
Nhưng theo các chuyên gia, chất lượng sản phẩm đạt tiêu chuẩn vẫn là yếu tố then chốt.
Nếu muốn đưa nông sản rau quả của Việt Nam có mặt trên kệ các nước tiên tiến khác.
Và để làm được điều này, đây là bài toán kết hợp cũng có lợi giữa doanh nghiệp và nông dân.
Tại đây, cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Còn bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội. Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Thanh Trúc với những thông tin đáng chú ý vừa rồi. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với Sống khỏe mỗi ngày. Thưa quý vị và các bạn, những ngày vừa qua, thời tiết tại các tỉnh miền Bắc.
Ghi nhận tình trạng mưa nhiều, độ ẩm tăng cao.
Đây được xem là môi trường rất thuận lợi để các loại côn trùng.
Đặc biệt là muỗi vằn truyền bệnh sốt xuất huyết sinh sôi và phát triển.
Khiến nguy cơ lây lan bệnh rất cao.
Tuy nhiên phải nói rằng có một điểm rất là đáng mừng là dường như giờ đây.
Người dân đã có ý thức hơn cho việc phòng bệnh.
Khi đã chủ động giữ gìn vệ sinh môi trường sống hơn.
Đặc biệt là sử dụng các sản phẩm phòng chống muỗi đốt hay là côn trùng ạ.
Vâng, tuy nhiên thì tôi nghĩ vấn đề này lại vừa mừng vừa lo chị Chi ạ.
Thứ nhất là bởi vì trên thị trường hiện nay thì có hàng trăm loại sản phẩm.
Với nhiều mẫu mã kiểu dáng khác nhau.
Người dân thì lại hoàn toàn tin tưởng, phụ thuộc vào nó.
Và quên rằng thuốc chống muỗi thì chỉ có thể có tác dụng tạm thời thôi.
Chứ lại không có khả năng phòng dịch.
Thứ hai là nhiều bậc phụ huynh thì lại chủ quan, không.
Không quan tâm đến tác dụng phụ của các sản phẩm này.
Có thể gây ra như là dị ứng, biến chứng đáng tiếc cho trẻ nhỏ.
Cụ thể như thế nào thì xin mời chị Linh Chi cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi Sống khỏe mỗi ngày ngay sau đây.
Trong những ngày gần đây, dịch sốt xuất huyết đang có dấu hiệu bùng phát.
Ở miền Bắc khiến nhiều người lo ngại.
Chính vì thế, thuốc diệt muỗi, chống muỗi được nhiều gia đình lựa chọn.
Vì cho rằng đây là giải pháp.
Chị Vân sống tại Minh Khai, Hà Nội.
Hàng ngày sau những giờ tan học, Thương đón con về và cho con đi công viên chơi.
Bởi lo lắng tình trạng sức khỏe con trẻ.
Chị Vân thường sử dụng thuốc chống muỗi để xịt cho bé trước khi ra ngoài.
Theo chị Vân, vì thời tiết nồm ẩm nên muỗi phát triển nhiều.
Hà Nội lại đang có dấu hiệu gia tăng sốt xuất huyết.
Bởi vậy, chị Vân sử dụng thuốc chống muỗi cho con như một giải pháp phòng bệnh.
Tức là trong cái thời tiết ẩm ướt như này thì thực ra mình cũng rất là lo lắng.
Cho cái tình trạng sức khỏe của con về cái mà hiện tại đang có cái dịch sốt xuất huyết.
Nên mình cũng dùng một số các loại kem bôi muỗi và thuốc xịt muỗi.
Để dùng cho con khi ở nhà và ra ngoài hoặc là lúc đi học.
Trong cái thời tiết ẩm ướt này thì mình cũng dùng cho con với cái số lượng dày đặc hơn.
Và mình cũng cảm thấy rất là lo ngại vì là khi mà cái thuốc xịt mũi hoặc cái gel xịt mũi.
Cái kem mà mình bôi dùng để bôi cho con ấy, liệu vào da của con thì nó có ảnh hưởng gì hay không?
Nên là mình cũng rất là.
Cũng muốn tìm hiểu xem là một số cái loại nào tốt nhất để dùng cho con mình.
Để tránh ảnh hưởng đến da của trẻ con.
Vì da của trẻ con nó là một cái làn da mà nó rất là nhạy cảm.
Mặc dù con chị Hằng ở xã Đàn, Hà Nội mới 10 tháng tuổi.
Tuy nhiên vì lo sợ về dịch bệnh.
Chị Hằng đã phải sử dụng nhiều biện pháp như thuốc xịt muỗi, kem, tinh dầu cho con.
Theo chị Hằng, đây là cách gia đình phòng chống dịch tại nhà.
Có các cái địa phương hay đến để xịt muỗi quanh nhà ấy.
Nhưng mà thấy nó không cải thiện được nhiều.
Thì tôi có mua cái xịt mũi cho bé.
Con nhỏ nên là trồng nhiều loại.
Rất là nhiều loại xịt muỗi.
Thực ra nó cũng chỉ giảm thiểu một phần thôi.
Ví dụ như cái tinh dầu thì nó chỉ làm cho môi yếu đi thôi.
Chứ nó không.
Chứ còn muỗi nó vẫn bay quanh nhà rất là nhiều.
Còn cái xịt quanh người con thì lại phải xịt liên tục.
Tại vì cái đấy chỉ hết trong vòng 1 giờ.
Nên là mình cứ phải xịt liên tục.
nó cứ không
Nó cũng không, nói chung là mình phòng còn hơn chống thì mình cứ phòng.
Thuốc xịt và kem chống muỗi chỉ có tác dụng tạm thời.
Không có tác dụng phòng ngừa dịch bệnh do muỗi hay côn trùng gây ra.
Đặc biệt là sốt xuất huyết.
Ngược lại, nếu lạm dụng còn gây hại cho da.
Trong thuốc chống muỗi.
Thành phần chủ yếu là DEET.
Có tác dụng gây ức chế chất acetylcholine.
Khiến cho côn trùng không hoạt động được.
Và khi nó ức chế côn trùng.
Thì bản thân đứa trẻ cũng bị ảnh hưởng khi tác động bởi các hóa chất tổng hợp.
Theo chuyên gia da liễu.
Đối với trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Khi sử dụng thuốc chống muỗi sẽ khá nguy hiểm.
Bởi kem bôi trị muỗi đốt có mùi hương và nồng độ rất mạnh.
Gây phản ứng dị ứng cho cơ thể.
Khi chúng xâm nhập vào làn da nhạy cảm của bé.
Thuốc chống muỗi hiện nay trên thị trường.
Thì rất được các bà mẹ tin dùng.
Và các thuốc chống muỗi hiện nay thì cũng có rất nhiều dạng.
Có dạng bôi, có dạng xịt.
Dạng bôi thì nó có rất nhiều các thành phần khác nhau.
Thông thường là đối với trẻ em.
Thì DOT mà dùng không có chỉ định dùng 6 tháng tuổi.
Chính vì thế cho nên là các bà mẹ hết sức để ý cái chỉ định này.
Và đặc biệt là số lần dùng cũng phải rất để ý.
Mình không được dùng tùy tiện.
Thì DHT nó là một cái hoạt chất.
Mà nó có tác dụng làm ức chế cái quá trình dẫn truyền thần kinh.
Chính vì thế nó tác dụng lên cơ hô hấp.
Và có thể là khi mà dùng với trẻ em.
Mà không theo liều khuyến cáo.
Thì có thể sẽ có những tác dụng phụ.
bôi thì nó có thể gây nên dị ứng
Gây nên dị ứng, nó có thể kích ứng.
Nó có thể gây mẩn đỏ ở da.
Tìm kiếm cụm từ thuốc chống muỗi cho trẻ em.
Dễ dàng tìm ra hàng trăm loại sản phẩm.
Với nhiều mẫu mã, kiểu dáng khác nhau.
Và được các mẹ tin dùng.
Bởi có tính năng phòng chống được dịch bệnh.
Tuy nhiên, nhiều bậc phụ huynh chủ quan.
Về tác dụng phụ của thuốc chống muỗi.
Có thể gây ra dị ứng, biến chứng đáng tiếc cho trẻ nhỏ.
Vâng ạ, như vậy là đối với trẻ nhỏ.
Thì để chống muỗi và côn trùng xâm nhập, đốt cắn.
Các bậc phụ huynh thì cần cho trẻ ngủ ở trong màn.
Mặc quần áo dài để che chắn.
Hoặc là có thể tự pha chế bằng những dược liệu tự nhiên.
Ngoài ra, để hạn chế dịch bệnh.
Các bậc phụ huynh cũng nên có các biện pháp.
Phòng tránh an toàn khác cho trẻ.
Và mời quý vị cùng theo dõi những phần tư vấn cụ thể sau đây.
mùa xuân khó khăn
Thường xuất hiện hiện tượng nồm ẩm.
Cùng với đó, thời tiết mưa hoặc âm u kéo dài.
Khiến côn trùng và ký sinh trùng có điều kiện sinh sôi.
Muỗi thường xuất hiện nhiều.
Ở những nơi ẩm ướt, nước đọng.
Tại nhiều thành phố.
Do hệ thống thoát nước không tốt.
Hoặc do điều kiện sinh hoạt chật chội.
Muỗi càng có dịp sinh sôi.
Muỗi chính là nguyên nhân trực tiếp.
Gây ra nhiều loại bệnh.
Trong đó tiêu biểu nhất là sốt xuất huyết.
Đối với trẻ nhỏ.
Do làn da nhạy cảm nên rất dễ bị muỗi tấn công.
Để chống muỗi.
Tốt nhất không nên cho trẻ mặc quần áo tối màu.
Thường xuyên giữ vệ sinh cho trẻ sạch sẽ.
Không nên xịt nước hoa.
Hay dùng các sản phẩm chăm sóc da.
Có mùi thơm.
Bởi chính mùi mồ hôi hoặc những mùi thơm này.
Sẽ dụ muỗi đến gần trẻ.
Không nên để thức ăn trong phòng của trẻ.
Hoặc quanh chỗ trẻ vui chơi.
Vì mùi thơm của thức ăn sẽ kéo muỗi đến nhiều hơn.
Thực hiện nghiêm túc việc phun thuốc diệt muỗi.
Theo quy định của địa phương.
Quên một ngày rất đặc biệt đúng không ạ? Ngày.
8 tháng 3, ngày dành cho một nửa thế giới quốc tế phụ nữ, đúng không ạ? Và.
Tôi đã thấy là bắt đầu có một số các chương trình.
Hay là một số sự kiện được tổ chức để chào mừng dịp này rồi?
Vâng ạ, đúng là như vậy.
Và ngày hôm nay thì tôi cũng có một thông tin liên quan đến sự kiện này.
Đặc biệt là dành cho những ai mà có đam mê đọc sách.
Đó chính là hội sách mùng 8 tháng 3 của nhà xuất bản Phụ Nữ.
Thông tin mà tôi có được thì ở hội sách này.
Sẽ có rất là nhiều ưu đãi hấp dẫn cho độc giả.
Ví dụ như là gian hàng đồng giá 5.000 đồng, 10.000 đồng.
Hay là 15.000 đồng với những cuốn sách đã xuất bản lâu năm đúng không ạ?
Vâng ạ, chính xác là như vậy.
Và ngoài những cái gian hàng là đồng giá cho những cái sách lâu năm.
Thì cũng có rất nhiều cuốn sách vừa mới ra mắt.
Mà được chiết khấu tới 40.
Và chị Hương thì cũng như quý vị thì có thể tham gia lễ hội.
Ngay sau khi mà kết thúc chương trình.
Rồi thì hội sách sẽ bắt đầu từ ngày hôm nay.
Và kéo dài đến ngày 10 tháng 3.
Một số tác phẩm đáng chú ý trong hội sách năm nay.
Như là Hoài Niệm và Mộng Du.
Hồi ký của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Anh Đào.
Ở trong đầu trí thức của Phan Đăng, Smart Wife, vợ ảo.
Của Kiều Bích Hậu hay là Không khóc ở Seoul của Võ Thị Xuân Hà.
Đặc biệt là có những bộ sách chất lượng cao như là Liêu Trai Chí Dị.
Bản dịch được xem là đầy đủ nhất và hay nhất từ trước đến nay.
Của dịch giả Cao Tự Thanh được bán với giá là 50.000 đồng.
Bên cạnh đó thì với đơn hàng từ 300.000 đồng trở lên.
Độc giả sẽ được tặng một cuốn sổ xé.
Chương trình được áp dụng tại các cửa hàng giới thiệu sách.
Của nhà xuất bản Phụ Nữ ở địa chỉ là 39 Hàng Chuối, Hà Nội.
Phố sách Hà Nội, 16 Alexandre Drot, Thành phố Hồ Chí Minh, đường sách Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà xuất bản Phụ Nữ thì cũng cho biết là những người làm sách hy vọng.
Những sự kiện giảm giá sâu như thế này thì có thể là kích cầu độc giả.
Tặng quà bằng sách và tăng thêm văn hóa đọc.
Ngoài lễ hội áo dài cũng như là hội sách thì trong tháng 3 này.
Cũng có một sự kiện chắc chắn là khiến cho những người trẻ tuổi.
Và yêu thích các hoạt động cộng đồng sẽ rất thích thú.
Đó chính là sự kiện Giờ Trái Đất năm 2019.
Đến nay thì trên toàn thế giới đã có khoảng 7.000 thành phố.
Thuộc khoảng 180 quốc gia và vùng lãnh thổ hưởng ứng sự kiện này.
Và Việt Nam tham gia chiến dịch này đến nay đã tròn 10 năm.
Thể hiện cam kết chung tay cùng với thế giới trong cuộc chiến.
Với ứng phó biến đổi khí hậu.
Và sự kiện được tổ chức vào buổi tối thứ Bảy cuối cùng của tháng 3.
Và năm nay thì giờ trái đất rơi vào ngày 30 tháng 3.
Năm nay, Việt Nam tiếp tục hưởng ứng.
Chương trình Giờ trái đất với các hoạt động cụ thể.
Ở các thành phố và các cơ quan đơn vị.
Theo kế hoạch thì các hoạt động hưởng ứng giờ trái đất năm 2019 của Hà Nội.
Sẽ bắt đầu từ ngày 9 tháng 3 ở trường Đại học Thủ đô.
Và đêm sự kiện giờ trái đất sẽ diễn ra từ 20 giờ đến 21 giờ 30 phút.
Ngày 30 tháng 3 ở khu vực quảng trường Cách mạng tháng 8.
Đêm sự kiện giờ trái đất ngày 30 tháng 3 sẽ có các hoạt động chính.
Như là đồng loạt tắt đèn chiếu sáng, trang trí biển quảng cáo.
Trong một giờ đồng hồ tại các địa điểm nổi tiếng.
Một số khu vực công cộng, tuyến phố như đền Ngọc Sơn, Tháp Rùa.
Cầu Thê Húc, vườn hoa Lý Thái Tổ, xung quanh các khu vực Hồ Gươm.
Nhà hát lớn Hồ Trúc Bạch, trụ sở thành phố, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố, Hội đồng Nhân dân, trụ sở các sở.
Ban ngành của thành phố Hà Nội.
Quả là một tháng có nhiều sự kiện phải không ạ?
Vâng, chính xác là như vậy.
Và thông tin tiếp theo ngay sau đây trong tháng 3 thì cũng khá là hấp dẫn.
Đó là từ đầu tháng 3 này, công ty cổ phần đường sắt Sài Gòn.
Sẽ thực hiện chương trình giảm giá cho đến hành khách cho đến 50%.
nếu như mà hành khách mua trước nhiều ngày trong năm hai nghìn mười chín
2019 ạ. Đây chắc hẳn là chương trình khuyến mại kích cầu sau một thời gian dài.
ngày tết nguyên đán phải không ạ
Vâng ạ, chính xác là như vậy.
Tuy nhiên thì người dân cũng cần phải lưu ý rằng là chương trình này.
Sẽ áp dụng trong khoảng thời gian là từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Từ ngày 16 tháng 4 đến 24 tháng 4.
Từ ngày 2 tháng 5 đến 22 tháng 5.
Từ ngày 19 cho đến 28 tháng 8.
Và từ ngày 3 tháng 9 cho đến ngày 31 tháng 12.
Cụ thể thì đối với tàu khách thống nhất SE 34, SE 78, SE 9.
Và tàu se 21 22. Hành khách mua vé trước ngày đi tàu từ ngày 20 ngày trở lên.
Với cự ly vận chuyển từ 1.000 km sẽ được giảm giá từ 20 cho đến 50% giá vé.
Đối với các đôi tàu khách khu đoàn se 25.
526, SQN 12, SQN 34, SNT 12, SNT 34.
Hành khách mua vé trước ngày đi tàu 20 ngày trở lên được giảm giá vé 20 cho đến 30% giá vé đi suốt chặng.
Bên cạnh đó thì hành khách mua vé tập thể số lượng khách từ 10 khách trở lên sẽ được giảm 3 cho đến 12% giá vé.
Đối với khách đoàn theo tour du lịch tham gia chương trình kích cầu du lịch trong năm 2000.
Với Hiệp hội Du lịch các tỉnh, thành phố thì được giảm 10 cho đến 40%.
Riêng tập thể theo chương trình này, khi mua vé đi tàu từ 10 người trở lên và mua vé trước 30 ngày thì được giảm thêm 10%.